qua kiểm tra lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện an đang tàng trữ một gói ma túy
Phát hiện An đang tàng trữ một gói ma túy. Trước khi thực hiện hành vi cướp tài sản của chị Thủy, An đã sử dụng ma túy và dùng dao gây thương tích cho một người.
Công an thị xã Cai Lệ đã tạm giữ hình sự đối tượng Lê Vương An để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Hậu Giang đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Văn Lành.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hậu Giang và hai trưởng phòng thuộc trung tâm này.
Công an Hậu Giang cũng thực hiện khám xét tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hậu Giang và nhà riêng những người này.
Trước đó vào ngày 10 tháng 5, Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang ra thông cáo báo chí về vi phạm đối với các gói thầu mua sắm.
kit xét nghiệm covid mười chín liên quan đến công ty Việt Á.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang cho biết qua kiểm tra và thanh tra phát hiện có vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy đã ban hành các quyết định thi hành kỷ luật.
Cụ thể, kỷ luật cảnh cáo đối với Đảng ủy bộ phận Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh.
Đồng thời cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với các ông Nguyễn Văn Lành, Giám đốc CDC tỉnh.
Bà Huỳnh Thị Hồng Đoan, trưởng khoa dược vật tư y tế thuộc CDC tỉnh và ông Hà Tấn Bình Đẳng.
Trưởng khoa xét nghiệm, chẩn đoán hình ảnh, thăm dò chức năng thuộc CDC tỉnh Hậu Giang.
Trên cơ sở quyết định thi hành kỷ luật Đảng của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Giám đốc Sở Y tế đã ban hành quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức đối với các cá nhân nêu trên.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông vừa phê chuẩn lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với tài xế Lê Văn Trung, chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi vi phạm quy định.
Về giao thông đường bộ gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo hồ sơ ban đầu vào trưa ngày 3 tháng 5 tại km 1810 trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã Đắc Gằn, huyện Đắc Minh, xe khách dường nằm của nhà xe Hồng Anh do tài xế Trung điều khiển.
Chở 45 người chạy theo hướng tỉnh Đắk Lắc đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến địa điểm trên, chiếc xe khách đã lấn làn vượt ẩu, tông vào xe máy do ông Đặng Văn Vĩ.
chú Buôn Ma Thuột điều khiển qua đường.
Sau đó xe khách tiếp tục tông vào xe máy do ông Đỗ Văn Nghĩa, chú huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông điều khiển.
Chở theo chị Đỗ Thị Vinh, chú tỉnh Đồng Nai, đang lưu thông theo hướng ngược lại.
Chưa dừng lại, xe khách theo quán tính tiếp tục tông sập một phần ngôi nhà gỗ bên đường rồi mới dừng lại.
Hậu quả làm ông Vĩ tử vong tại chỗ, ông Nghĩa tử vong tại bệnh viện và Vinh bị thương vẫn đang được điều trị tại bệnh viện.
Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua, một số nơi ở miền núi phía Bắc như là Quảng Ninh, Lạng Sơn, Bắc Cạn.
đã có mưa lớn phổ biến từ một trăm linh đến hai trăm linh
100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm, gây sạt lở đất và ngập lụt tại các khu vực trũng thấp ven sông.
và làm một người chết, thiệt hại về cơ sở hạ tầng, nhà ở, sản xuất của người dân.
Dự kiến từ đêm 11 đến 15 tháng 5, ở khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ sẽ có mưa lớn phổ biến từ 150 đến 300 mm một đợt.
Có nơi trên 400 mm một đợt.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh núi Bắc Bộ và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của mưa lớn, lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Văn phòng Bộ Công an vừa ra công điện đề nghị Ban chỉ huy UPT, công an các đơn vị tỉnh miền núi Trung Du và Trung Du Bắc Bộ.
Triển khai thực hiện một số nội dung sau.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó thiên tai.
Theo dõi sát diễn biến của mưa lớn, lũ, lũ quét, sạt lở đất để triển khai các phương án kế hoạch, lực lượng, phương tiện và điều kiện ứng phó.
Bảo đảm phát huy vai trò sung kích, tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân trên mặt trận phòng chống thiên tai.
Đảm bảo an ninh trật tự tại các địa phương, bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, nhất là qua các ngầm, tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra thiên tai, sẵn sàng phương án huy động lực lượng công an địa phương.
Công an xã chính quy và các trung đoàn cảnh sát cơ động giúp nhân dân thu hoạch hoa màu, cây trồng đến thời kỳ thu hoạch.
Bố trí lực lượng, phương tiện phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng kiểm tra rà soát các khu dân cư ven sông, suối.
Khu vực trũng thấp có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra.
Hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai, tổ chức cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu của địa phương.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan đơn vị công an, bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai.
Và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân. 5.
Kịp thời thông tin về hình ảnh, hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong phòng chống thiên tai, tổ chức tốt công tác trực ban, trực chỉ huy.
Bảo đảm quân số, sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai.
tin báo cáo về văn phòng bộ số điện thoại sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn một nghìn bốn mươi hai chín trăm mười ba năm trăm năm mươi năm ba trăm hai mươi ba phách sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn một nghìn bốn mươi bốn
0913 555 323, fax 069 234 1044. Và nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online.
Những thông tin cập nhật chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị trong bản tin 113 online vào lúc 15 giờ chiều ngày hôm nay.
An ninh toàn cảnh sẽ tiếp tục trong giây lát.